Từ hơn một năm nay ở nhiều địa phương của tỉnh Hà Nam, tình trạng rác thải nông thôn thu gom ra các bể tập trung để chờ vận chuyển về nhà máy.
Đang bị ủ nứ ngày càng nhiều, gây ô nhiễm môi trường và có ảnh hưởng không nhỏ đến sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Bình quân mỗi xã của tỉnh Hà Nam hiện có từ 2 đến 4 điểm rác thải tập trung của các thôn, xóm được quy hoạch ngay trên các tuyến đường ra đồng.
Nhưng từ hơn một năm nay, việc tồn đọng tại các bãi rác tập trung này thường xuyên kéo dài, dẫn đến tình trạng ô nhiễm môi trường ngay tại các bãi rác.
Ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống và việc canh tác của bà con.
Cứ một tuần là người ta đi thì người ta lại đốt, đốt thì khét ra. Có hôm có ruộng ở đây đấy nhưng mà có đi qua đâu mà.
Lười, cứ bảo là lười không ra nom nhưng mà đi ra nó khét lắm, chả muốn đi làm gì.
Theo số liệu từ Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Nam.
Mỗi ngày trên địa bàn tỉnh phát thải khoảng từ 230 đến.

Trong khi cả tỉnh Hà Nam hiện cũng chỉ có 2 nhà máy xử lý rác thải, công suất chưa đáp ứng được với lượng rác thải ra hàng ngày. Mỗi một tháng thì chúng tôi có từ như vậy là 16 17 tấn như vậy là rác thải thu gom từ trong khu dân cư ra. Thế mà cái đất của như vậy là địa bàn xã thì nó cũng không còn như vậy là cái điểm nào hơn. Thì chúng tôi tạm thời như vậy là sử dụng cái khu đất này để như vậy là làm nuôi như vậy là san lấp rác thải.
Mặc dù chính quyền tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các huyện, thành phố chủ động đưa ra các phương án linh hoạt trong triển khai thực hiện.
Để giảm thiểu hàng trăm tấn rác thải đang tồn đọng tại các điểm thu gom.
Nhưng cũng chỉ là biện pháp xử lý tình thế và thiếu tính bền vững.
Về lâu dài vẫn đề nghị các cấp là tạo điều kiện để cho thu gom, bốc xúc xử lý tại điểm tập trung.
Cùng với các biện pháp quyết liệt từ chính quyền các cấp của tỉnh Hà Nam thì rất cần sự chung tay vào cuộc của cả cộng đồng.
Nhất là việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức, trách nhiệm của nhân dân.
Duy trì thói quen tự phân loại rác thải trong sinh hoạt của mỗi gia đình sẽ góp phần giảm đáng kể nguồn kinh phí cho việc xử lý rác mà các địa phương đang phải chi trả hiện nay.